Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, trong những ngày tháng 5 ý nghĩa này.
Những kỷ niệm lại ùa về với những ai đã từng may mắn có cơ hội được gặp Bác.
Bà Hoàng Thị Khìn, lão thành cách mạng, người dân tộc Nùng ở bản Pác Bó, tỉnh Cao Bằng.
Từng tham gia công tác hậu cần phục vụ Bác Hồ là một trong số những người may mắn ấy.
Mùa xuân năm 1941 là một mùa xuân đặc biệt của dân tộc Việt Nam.
Sự kiện ngày mùng 2 Tết Tân Tỵ, mùa xuân đầu tiên.
Chủ tịch Hồ Chí Minh vượt qua biên giới Việt Trung trở về Tổ quốc.
Kết thúc chặng đường dài sau gần 30 năm bôn ba tìm đường cứu nước.
Xây dựng căn cứ địa cách mạng tại Pác Bó.
Để rồi từ đó trực tiếp lãnh đạo cách mạng Việt Nam và của Đảng ta.
Đem lại những mùa xuân ấm no cho dân tộc.
Bà Hoàng Thị Khìn giờ đã gần 100 tuổi, nhưng những ngày tháng gian khổ gần 80 năm trước.
Khi bà cùng các anh chị em của mình băng đèo vượt suối.
Đưa cơm cho ông Ké, Già Thu.
Vẫn luôn còn nguyên vẹn trong tâm trí.
Với bà, khoảng thời gian được đưa cơm cho Bác là quãng đời đẹp nhất, gắn bó nhất.
Ngày ấy chúng tôi thường bí mật thay nhau nấu cơm, cháo ngô đem vào rừng cho bác.
Lần đầu tiên gặp bác, bác ân cần hỏi thăm về đời sống người dân.
Bản làng bằng tiếng Nùng. Bác rất gần gũi và ấm áp lắm.
Có hôm bác tặng chị em tôi cuốn sách Việt Minh, Ngũ Tự Kinh và dặn.
Các cháu nhớ học chữ để đọc hiểu cuốn sách này, hiểu biết rộng để làm cách mạng.
Sau này đứng lên giành độc lập, tự do thì bác mới trả được hết công lao các cháu.
Đó là một trong những kỷ niệm xúc động và đáng quý mà không bao giờ tôi quên được.
Những lời căn dặn của bác chất chứa nhiều điều giản dị nhưng ý nghĩa.
Để rồi trong hành trang theo suốt cuộc đời bà là tình yêu thương, lòng kính trọng với Bác.
Và những câu chuyện mà bà Khìn kể lại cho con cháu, người dân Pác Bó sau này.
Giúp cho các thế hệ luôn noi theo tấm gương sáng ngời của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Góp phần đưa quê hương ngày càng phát triển.
Chúng tôi rất nêu cao cái tinh thần và nêu gương cái tinh thần của cụ Thìn để tuyên truyền học tập cho.
Các con cháu phát huy cái tinh thần giác ngộ cách mạng cũng như là giữ cái bản sắc văn hóa dân tộc trong quê hương Pác Bó.
Năm đã qua kể từ ngày Bác về Pác Bó, mở con đường mới cho đất nước, không chỉ thay đổi cuộc đời.
Bà Khin mà thay đổi cả vận mệnh dân tộc. Hình ảnh của người vẫn còn in đậm mãi trong lòng dân bản Pác Bó.
Từng hòn đất, hòn đá, dòng suối nơi đây vẫn còn nhớ dáng hình của người năm xưa.